Thưa quý vị, trong 3 ngày tới tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Chịu tác động của không khí lạnh suy yếu tầng thấp.
Còn trên mực cao thì trường gió khô Tây Bắc không còn chi phối.
Nên nhiệt độ về đêm và sáng tăng nhẹ, cảm giác rét buốt như những ngày qua sẽ giảm dần.
Còn trưa chiều thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ở mức là 21 hai mươi năm độ.
Thời tiết ấm áp hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trời phổ biến là ít mưa, có nắng nhiều trong ngày.
Nhiệt độ vì thế sẽ cao hơn tại khu vực Đông Bắc Bộ.
Đạt ở mức là 23 hai mươi 26 độ, có nơi cao hơn vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ ban đêm cũng tăng từng ngày.
Nên thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân và du khách tới đây trong những ngày tới.
Đi sâu vào khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thời tiết ít mưa và có nắng còn kéo dài đến hết ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất vào khoảng là 24 hai mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Sau đó trời chuyển nhiều mây và mưa có xu hướng xuất hiện trở lại.
Tập trung vào thời điểm cuối ngày, nhiệt độ theo đó sẽ giảm nhẹ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Do ảnh hưởng của nhiễu động từ biển thổi vào đất liền nên trời có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 25 hai mươi 28 độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối và đêm thì có mưa rải rác, cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Nên người dân chú ý để có kế hoạch sinh hoạt phù hợp.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, thời tiết không mưa, nắng ráo.
Kéo dài đến hết ngày mai. Sau đó thì mưa xuất hiện rải rác.
Tập trung nhiều tại các tỉnh như Đắk Nông và Lâm Đồng.
Nhiệt độ vì thế duy trì ở mức thấp, ngày đêm ở dưới mức là 27 độ.
Trời lạnh về đêm muộn và sáng sớm.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam, trong 3 ngày tới có mưa rải rác.
Tập trung vào lúc chiều tối và đêm, nhiệt độ theo đó cũng ở mức thấp.
Trong khoảng thời gian này, phổ biến ở dưới 24 độ.
Còn trưa chiều thì có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Theo dự báo thì từ ngày mùng 3.
Ba tháng 2, mưa sẽ giảm nhanh trên khu vực.
Thời tiết quay trở lại trạng thái ổn định, ít mưa và ngày có nắng.